Tôi xin nói luôn để chúng ta có thể nắm bắt được vấn đề một cách rất là nhanh chóng.
Khi đột quỵ xảy ra có nghĩa rằng là khi mà cái dòng máu mà chảy trong mạch não nó bị tắc nghẽn lại.
Nó tắc nghẽn thì có nhiều nguyên nhân, nhưng mà tựu chung lại là nó có thể có cái cơ chế như thế này xảy ra.
Thứ nhất là dòng máu mà chảy trong mạch não không chảy được thì do một cục tắc nghẽn làm nghẽn lòng mạch lại.
Cục tắc này có thể đi từ các nơi khác nhau.
Ví dụ như là đi từ tim, đi từ các vùng khác của mạch máu đến là lấp nghẽn cái dòng chảy đấy.
Hoặc là do chính tại chỗ của cái mạch máu đấy nó bị vữa xơ.
Và cái mảng vữa xơ ấy.
Nó bị nứt ra.
Thì trong trường hợp này người ta gọi là nhồi máu não.
Nhồi máu não thì chiếm phần lớn các trường hợp đột quỵ.
Có thể đến từ 85 đến 90% các trường hợp đột quỵ là do nhồi máu.
Tức là lòng mạch bị nghẹn lại.
Còn một số ít trường hợp khác khoảng từ 10 đến 12% là cái mạch máu ấy nó bị vỡ ra.
Do cái áp lực huyết, tức là huyết áp.
Trong lòng mạch nó quá lớn.
Thì người ta gọi là xuất huyết não.
Còn có một cái trường hợp nữa mà chúng tôi đã nói lúc đầu.
Tức là thoáng qua.
Tức là tạm thời cái lòng mạch ấy bị tắc nghẽn.
Nhưng mà sau đấy thì cái cục tắc nó lại tiếp tục di chuyển được.
Và dòng máu lại lặp lại được.
Thì trong một cái thời gian ngắn.
Thì chúng ta thấy rằng phục hồi.
Cơ thể chúng ta phục hồi cả về lời nói cũng như là về vận động.
Vậy thì trước kia thì chúng ta hay nói nhiều đến những cái trường hợp xử trí ban đầu đối với bệnh nhân đột quỵ như thế nào. Đấy.
Nhưng mà đến bây giờ, dưới cái ánh sáng của khoa học hiện đại.
Cũng như là các chương trình mà chúng tôi đang triển khai.
Thì chúng tôi có một lời khuyên là với tất cả những người thân của bệnh nhân đột quỵ.
Cũng như là một bệnh nhân đột quỵ là như thế này.
Khi đột ngột chúng ta thấy rằng là.
Chúng ta nói khó, miệng thì có thể hơi méo, người thân chúng ta có quan sát được cái nét mặt của bệnh nhân. Đấy. Đấy, miệng méo này, bệnh nhân nói khó, tức là hỏi trả lời thì khó khăn. Đấy. Một nửa người chân tay thì có thể yếu. Thì khi mà nhận thấy những cái dấu hiệu đấy thì người ta có một cái câu là thời gian là não, tức là.
Thời gian bệnh nhân được cấp cứu càng ngắn thì não có khả năng là phục hồi được càng nhiều, đó là thời gian là não. Như vậy thì khi chúng ta thấy phát hiện thấy bệnh nhân đột quỵ thì chúng ta phải nhanh chóng đặt bệnh nhân vào một cái chỗ gọi là nằm an toàn, và sau đó thì tìm cách là vận chuyển bệnh nhân đến một cơ sở y tế.
Gần nhất hoặc là những cơ sở y tế mà chúng tôi nói rất rõ là có năng lực để khai thông cái mạch máu của bệnh nhân. Đấy, bởi vì là chúng tôi có cách, thí dụ như bệnh nhân mà đột quỵ đến trước 3 giờ thì người ta có thể là dùng các thuốc tiêu cái cục máu đông ấy, làm cho cái tuần hoàn của não được lặp lại bình thường.
Còn nếu như mà.
Sau cái thời điểm đó thì cái việc tái thông mạch nó trở nên khó khăn hơn. Vậy thì chúng tôi không có khuyến cáo gì ngoài việc là chúng ta sơ cứu bệnh nhân, đặt bệnh nhân nằm ở nơi không có gió lùa, ở tư thế an toàn và nhanh chóng liên hệ với một cái cơ sở cấp cứu gần nhất có thể đưa bệnh nhân đến đó.
Còn tất cả những biện pháp khác như chúng ta.
Thường nghĩ được đến là nên làm cho bệnh nhân thì chúng tôi khuyên rằng là chúng ta không nên can thiệp vào. Ví dụ như là có thể chúng ta có những cái máy đo huyết áp tự động, chúng ta đo huyết áp cho bệnh nhân tại cái thời điểm đấy là nó cao, thậm chí nó cao khá nhiều, nhưng mà chúng tôi cũng không khuyên rằng là chúng ta hạ huyết áp bệnh nhân xuống. Đấy, một số người thì có thể là cho bệnh nhân ngậm viên.
Một cái viên thuốc mà chúng ta rất hay dùng và dùng nhiều mà chúng ta tự thuộc nó là cái viên Adalat, chúng ta cho ngậm dưới lưỡi, chúng tôi cũng không khuyên nên là làm như vậy, bởi vì nhiều trường hợp là khi huyết áp tụt xuống thì nguy cơ đối với người bệnh lại sẽ càng lớn.
Đấy, bởi vì là trong cơ sở y tế của chúng tôi phải cân nhắc từng số đo huyết áp của bệnh nhân. Cái nào phải hạ xuống, hạ xuống đến bao nhiêu.
Hạ nó về bình thường mà bệnh nhân có thể an toàn được. Đấy, cho nên là chúng tôi cũng không khuyến cáo bất cứ một điều gì. Chúng tôi cũng không khuyến cáo bệnh nhân dùng các loại thuốc nọ thuốc kia mà trong dân gian hoặc là trong truyền miệng nhau là cái dùng cái loại này tốt, nó sẽ cứu sống người bệnh. Trên thực tế là không có. Đấy, không khuyên đấy, tất cả những người thân của chúng ta là làm những điều đó cho bệnh nhân, mà chỉ khuyên rằng là.
Đặt bệnh nhân vào một chỗ nằm an toàn và nhanh.